Sau 2 năm phải tạm hoãn do ảnh hưởng của đại dịch Covid-19, sáng nay, lễ khai mạc Hội báo toàn quốc năm 2022 với chủ đề.
Báo chí Việt Nam đoàn kết, chuyên nghiệp, hiện đại và nhân văn đã được tổ chức tại Bảo tàng Hà Nội.
Đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, Phó Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cùng đại diện lãnh đạo các bộ, ban ngành trung ương, Hội Nhà báo Việt Nam, các tỉnh, thành phố tham dự chương trình.
Toàn quốc 2022 với tầm vóc và quy mô lớn, nhiều hoạt động phong phú, thu hút sự tham gia nhiệt tình của hơn 106 đơn vị.
Đến từ các cấp hội trong cả nước và cơ sở đào tạo báo chí.
Sự kiện trưng bày ấn phẩm báo Xuân và các ấn phẩm báo chí tiêu biểu đầu năm 2022 bao gồm báo Tết Dương lịch, báo Tết Nhâm Dần.
Và các chương trình phát thanh truyền hình đặc sắc, giao diện báo điện tử đẹp.
Trong đó có khu vực bày chuyên đề, khu trưng bày báo chí khối trung ương.
Khu báo chí 63 tỉnh thành, khu giới thiệu hình ảnh, hoạt động đào tạo bồi dưỡng báo chí.
Thông điệp nổi bật của Hội báo toàn quốc năm nay là xu thế chuyển đổi số trong hoạt động báo chí.
Các hoạt động trong khuôn khổ hội báo sẽ góp phần tăng thêm sự gắn bó giữa báo chí với công chúng.
Góp phần tuyên truyền, phổ biến chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Tới các tầng lớp nhân dân, đồng thời từng bước nâng cao hưởng thụ văn hóa.
Góp phần xây dựng nền văn hóa và con người Việt Nam như các nghị quyết Hội nghị Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã đề ra.
Hội báo toàn quốc năm 2022 không chỉ là ngày hội của giới báo chí và công chúng cả nước.
Mà còn là lời khẳng định đất nước chuyển sang giai đoạn bình thường mới sau ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Đồng thời là dịp để tôn vinh sự phát triển mạnh mẽ của báo chí Việt Nam gắn với các hoạt động lao động sáng tạo của các nhà báo.
Đây cũng là nơi để những người làm báo chia sẻ kinh nghiệm, nâng cao nghiệp vụ, giao lưu với công chúng.
Qua đó khích lệ giới báo chí thực hiện tốt nhất chức năng, nhiệm vụ, đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của nhân dân cả nước. Chúng ta phải tiếp tục quán triệt sâu sắc đường lối quan điểm của Đảng, nhất là chúng ta phải nỗ lực phấn đấu để xứng đáng với lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu. Nhà báo là chiến sĩ cách mạng, cây bút, trang giấy là vũ khí sắc bén của họ. Chúng ta phải phấn đấu để xứng đáng với sứ mệnh cao cả được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó, với sự tin yêu của nhân dân.
Lúc này hơn lúc nào hết, nhà báo cần phải nâng cao trình độ nghiệp vụ và bản lĩnh chính trị, trung thành với sự nghiệp cách mạng của Đảng và nhân dân.
Sau khi đánh chống khai hội, trưởng ban Tuyên giáo Trung ương Nguyễn Trọng Nghĩa đã cùng các đại biểu đi tham quan các gian trưng bày ấn phẩm báo chí tiêu biểu năm 2022.
Tham quan gian trưng bày của báo chí lực lượng công an nhân dân, các đại biểu đã xem các ấn phẩm báo chí.
Đồng thời dành nhiều lời khen và đánh giá cao vai trò quan trọng của báo chí lực lượng công an nhân dân.
Trong việc phản ánh thông tin một cách phong phú, đa dạng, kịp thời, ý nghĩa tới công chúng.
hội báo toàn quốc năm hai nghìn hai mươi hai sẽ diễn ra từ ngày mười ba đến ngày mười năm tháng bốn với nhiều hoạt động phong phú khác như
trưng bày một trăm linh năm báo leparia người cùng khổ triển lãm ảnh báo chí những nẻo đường xuân diễn đàn vấn đề hôm nay chuyển đổi số

Triển lãm ảnh báo chí Những nẻo đường xuân, diễn đàn vấn đề hôm nay chuyển đổi số.